Dự báo trong 12 giờ tới, lưu lượng đến hồ Lai Châu sẽ ở mức 2.350 m khối trên giây, lưu lượng đến hồ Sơn La sẽ ở mức 6.200 m khối trên giây. Với điều kiện hồ Lai Châu tiếp tục duy trì mở ba cửa xả mặt.
Trong 24 giờ tới, lưu lượng đến hồ Lai Châu sẽ ở mức 2.650 m khối trên giây, đến hồ Sơn La sẽ ở mức 4.600 m khối trên giây, với điều kiện hồ Lai Châu tiếp tục duy trì mở ba cửa xả mặt.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét trên các sông suối nhỏ có khả năng xảy ra cao tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các huyện Phong Thổ, Sìn Hồ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Tà Tổng, tỉnh Lai Châu, huyện Mường Lay, Mường Nhé, Nậm Pồ, Tủa Chùa, Mường Trà, tỉnh Điện Biên, huyện Mường La, Mường Sại, tỉnh Sơn La, huyện Mường Khương, Bắc Hà, Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, huyện Yên Minh, Hoàng Su Phì, Xín Mần, Bắc Mê, tỉnh Hà Giang, huyện Thông Nông, tỉnh Cao Bằng.
Căng Trải, tỉnh Yên Bái, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.